Hiện có gần 500 cơ sở gây ô nhiễm môi trường trên toàn quốc, trong đó có những cơ sở có từ trước năm 1993.
Trong số này, nhà nước chỉ bỏ kinh phí xử lý đơn vị công ích, còn các cơ sở do doanh nghiệp đầu tư sẽ phải tự chịu trách nhiệm. Nếu vi phạm ô nhiễm nghiêm trọng thì đóng cửa các cơ sở này.
Hiện nay chúng ta cần trên 2.000 tỷ đồng do cân đối của Bộ Tài nguyên Môi trường trên cơ sở tổng hợp địa phương.
Nhưng mà cho đến bây giờ thì chúng ta đang dự kiến là được khoảng 500 tỷ đồng.
Và với điều kiện là các địa phương thì phải cân đối 50% đối ứng nữa.
Nhưng mà trên thực tế thì các địa phương mà có cơ sở này thì gần như là các địa phương không có được cái nguồn thu lớn hơn chi.
Chủ yếu vẫn là sử dụng ngân sách nhà nước.
Nên đây là một cái vấn đề mà chúng tôi sẽ cần phải báo cáo với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ để giải quyết.
Còn nếu không, với tinh thần này thì 500 tỷ này chắc chắn là với đối ứng 50% địa phương cũng không phải dễ dàng để bố trí thực hiện được.
Sau phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ tọa đã mời Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời chất vấn của đại biểu Võ Thị Như Hoa.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng và đại biểu Mai Thị Kim Nhung, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị.
Về vấn đề nợ bảo hiểm xã hội, biện pháp xử lý và trách nhiệm của Bộ cũng như việc thực hiện chính sách người có công.
Theo khoản 7 điều 10 Luật Bảo hiểm xã hội thì có giao cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Báo cáo Chính phủ các biện pháp xử lý trong trường hợp cần thiết để bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của người lao động.
Thời gian qua thì Bộ đã tham mưu cho Chính phủ ban hành nhiều biện pháp liên quan như ban hành nghị định.
Cho phép đóng riêng từng trường hợp để giải quyết quyền lợi người lao động. Tham mưu cho Chính phủ kiến nghị Quốc hội.
Cũng như đã được Quốc hội thống nhất bổ sung tội danh trốn đóng bảo hiểm xã hội trong luật hình sự.
Hiện nay, Bộ đang tham mưu cho Chính phủ dự thảo nghị định nhằm.
Giải quyết triệt để vấn đề như đại biểu nêu, song đang gặp hai vấn đề lớn.
Thứ nhất là do xung đột pháp luật, đặc biệt về phương án xử lý đối với quyền và lợi ích của người lao động.
Mà luật ngân sách và luật bảo hiểm xã hội đều không cho phép.
Thứ hai là về vướng về thẩm quyền, vì vượt quá thẩm quyền của Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cho biết, việc giải quyết hồ sơ tồn đọng lĩnh vực chính sách.
Người có công vừa được thực hiện quyết liệt.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được thì cũng xuất hiện nhiều tiêu cực.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các địa phương đã phát hiện và đình chỉ thực hiện chính sách.
Đối với hơn 6.500 trường hợp, bao gồm thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học và con đẻ của những người tham gia kháng chiến.
Bị nhiễm chất độc hóa học, kiến nghị thu hồi hơn 194 tỷ đồng.
Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc và trách nhiệm.
Với tinh thần đổi mới.
Và cải tiến, chiều nay Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6.
Về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn từ đầu nhiệm kỳ.
Đến hết kỳ họp thứ tư.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tổng kết các nội dung đã chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã có 135 đại biểu đặt câu hỏi chất vấn và có 82 lượt đại biểu tranh luận.
Các thành viên chính phủ, trong đó có 19 bộ trưởng.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tổng Kiểm toán Nhà nước đã trực tiếp trả lời chất vấn và các vấn đề thuộc trách nhiệm quản lý điều hành của mình.
Quốc hội đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các bộ ngành liên quan tập trung vào những nội dung sau đây.
Triển khai có hiệu quả đề án tổng thể về cải cách hành chính, trọng tâm là cải cách thể chế.
Chú trọng cải cách chính sách tiền lương nhằm tạo động lực thực sự để cán bộ, công chức, viên chức thực.
Thi công vụ có chất lượng và hiệu quả cao. Đẩy mạnh việc triển khai thực hiện chương trình mục tiêu.
Quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp và chương trình mục tiêu quốc.
Gia giảm nghèo bền vững. Phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ này được coi như là một cuộc sơ.
Kết đánh giá giữa nhiệm kỳ đối với việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và.
Chất vấn thể hiện thái độ trách nhiệm của Quốc hội trong việc giám sát đến cùng đối với những quyết.
Định của Quốc hội về những vấn đề quan trọng của đất nước cũng như những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Sau khi kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Nhiều ý kiến tranh luận thẳng thắn sôi nổi đã diễn ra ngay tại nghị trường Quốc hội. Đây là những vấn.
Đề nóng nhận được sự quan tâm của nhiều cử tri cả nước. Sự tranh luận sôi nổi đã phần nào làm nhiều.
Cử tri hài lòng.
Cử tri cho rằng phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội năm nay đã có nhiều sự đổi mới mang.
Tính tích cực hơn. Các đại biểu Quốc hội có quyền chất vấn tất cả những vấn đề mà họ quan tâm nhất.
Họ căn cứ vào cái nghị quyết giám sát, cái nghị quyết chuyên đề giám sát của Quốc hội để họ chất.
Vấn các tư lệnh ngành, họ chất vấn chính phủ, họ chất vấn các thành viên chính phủ. Và như vậy thì.
Tôi thấy rằng cái chất vấn ấy nó sẽ sâu sắc và nó.
Nó mang được cái ý chí và nguyện vọng của cử tri, của nhân dân. Cái thứ hai là cái chất vấn.
Trả lời chất vấn cùng với nó không phải chỉ là để người ta tìm hiểu thông tin mà người ta còn tranh.
Luận, thảo luận, đối chất giữa các đại biểu Quốc hội với nhau, giữa đại biểu Quốc hội với lại các.
Thành viên chính phủ để làm sáng tỏ một cái vấn đề nào đó đến cùng. Bên cạnh đó, chung quanh việc chất.
Vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội và các bộ trưởng, tư lệnh ngành vẫn còn tình trạng lan man.
Không đi vào đúng trọng tâm vấn đề cần nêu.
sau phiền chất vấn các cử tri mong muốn các bộ trưởng tư lệnh ngành sẽ phát huy trách nhiệm nói đi đôi với làm
nhìn chung phiền chất vấn tại kỳ họp thứ sáu quốc hội khóa mười bốn đã thành công tốt đẹp

đáp ứng kỳ vọng mong mỏi của các cử tri và nhân dân cả nước

thưa quý vị nhân kỷ niệm năm mươi năm chiến thắng trung bồn tối nay
chúc quý vị một ngày tốt đẹp và hạnh phúc
thưa quý vị nhân kỷ niệm năm mươi năm chiến thắng trung bồn tối nay
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 50 năm chiến thắng Truông Bồn, tối nay.
Tôn vinh các anh hùng liệt sĩ trên cung đường Truông Bồn huyền thoại.
Do báo Nhân dân và tỉnh Nghệ An phối hợp tổ chức đã diễn ra tại khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Thuộc xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đến dự có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và lãnh đạo báo Nhân dân, các bộ ngành địa phương.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Nghệ An là hậu phương lớn trực tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam.
Là tiền tuyến lớn của hậu phương lớn miền Bắc xã hội chủ nghĩa và trên vùng tuyến lửa khu 4 này.
Truông Bồn có vị trí đặc biệt quan trọng trên cung đường 15A, huyết mạch giao thông chi viện nhân lực.
Vật lực cho chiến trường miền Nam. Trong khói lửa đạn bom ác liệt, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ.
Dân công hỏa tuyến và người dân nơi đây đã kiên cường bám trụ, mưu trí, chiến đấu dũng cảm.
Giữ vững mạch máu giao thông cho những đoàn xe, đoàn quân ra tiền tuyến.
Và cũng tại Truông Bồn, 1.240 người con ưu tú thuộc các lực lượng quân đội, công an.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã ngã xuống, mãi mãi nằm lại trong lòng đất mẹ.
Trong số những người con ưu tú đó có 13 thanh niên xung phong tiểu đội 2, tiểu đội thép thuộc.
Đại đội 317, đội 65, Tổng đội Thanh niên xung phong Nghệ An. Họ đã hy sinh vào rạng sáng ngày 31 tháng 10.
Năm 1968. Truông Bồn đã trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống yêu nước cho tuổi trẻ.
Là địa chỉ văn hóa tâm linh đón hàng vạn đồng bào chiến sĩ về đây tri ân, thăm viếng anh linh.
Các anh hùng liệt sĩ. Lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Truông Bồn và chương trình nghệ thuật Chuông.
Bồn, miền đất huyền thoại là hoạt động tôn vinh truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân ta trong.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, bày tỏ lòng biết ơn và tri ân sâu sắc đến các anh hùng.
Liệt sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, các thương binh, bệnh binh.
Cựu thanh niên xung phong, thân nhân liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng, trong đó có.
Liệt sĩ của tiểu đội thép anh hùng đã ngã xuống cách đây tròn 50 năm về trước.
Sáng ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương tổ chức hội thảo phổ biến nghị.
Định 107/2018 về kinh doanh xuất khẩu gạo. Nghị định 107 ban hành giảm tải một số điều kiện.
Về thương nhân và kho chứa, cơ sở xay xát, chế biến liên quan đến hoạt động kinh doanh xuất.
Cầu gạo như các doanh nghiệp không phải đầu tư sở hữu kho chứa, máy xay xát mà có thể đi thuê.
Chính sách thông thoáng này tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản mở rộng thị trường.
Đẩy mạnh xuất khẩu các loại gạo cao cấp, gạo đặc sản đang có nhu cầu tiêu thụ lớn.
Sự thay đổi trong cơ chế, chính sách của Nghị định 107 tạo cho doanh nghiệp sự hứng khởi khi tham gia.
Vào thị trường xuất khẩu gạo chất lượng cao, ổn định. Nghị định 107 tạo điều kiện thuận lợi cho.
Doanh nghiệp, thương nhân đưa gạo Việt ra thị trường thế giới. Trong 3 ngày từ ngày 30 tháng 10 đến.
Ngày 1 tháng 11, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với tổ.
Chức GIS của Đức đã tổ chức hội thảo về quản lý hiệu quả cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Chia sẻ về kinh nghiệm quản lý cơ sở giáo dục nước ngoài tại Đức. Hội thảo thu hút các nhà.
Quản trị tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trong cả nước. Tại Đức, 60% học sinh tốt nghiệp phổ.
Thông trung học học tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp. Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp hoạt động.
Trong cơ chế linh hoạt, đào tạo theo đặt hàng của doanh nghiệp và các hệ thống kiểm định chất lượng.
Giáo dục nghề, kỹ năng nghề đều có sự tham gia của doanh nghiệp. Tuy nhiên, ở Việt Nam, việc hướng.
Tới mục tiêu quản lý các cơ sở giáo dục nghề nghiệp hiệu quả, phát huy năng lực của hệ thống này trong.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực vẫn còn nhiều rào cản. Chuyên gia đến từ Đức đã chia sẻ kinh nghiệm này.
Tại Đức chúng tôi, giáo dục nghề nghiệp rất linh hoạt. Chính phủ Đức coi trọng và quan tâm vấn.
Đề này, các trường nghề được chính phủ bảo trợ về mặt tài chính và có cơ chế linh hoạt để quản lý.
Và hoạt động hiệu quả. Để xác định vấn đề nên hay không và nên đến đâu trong xác định xây.
Dựng cơ chế tự chủ các trường nghề tại Việt Nam thì tôi nghĩ chúng ta nên xem xét đó không chỉ là.
Một chủ thể, tức là chỉ có cơ sở giáo dục nghề nghiệp, mà phải coi đó là một hệ thống bao gồm.
Nhà trường, học sinh, doanh nghiệp và đối tượng khách hàng của chúng ta chính là các em học sinh.
Từ 15 đến 17 tuổi, lứa tuổi vẫn được bảo trợ và làm sao phải có cơ chế linh hoạt giữa trường.
Doanh nghiệp đặt hàng để phục vụ tốt nhất cho việc đào tạo. Trước những thay đổi của nền kinh tế.
Việt Nam, yêu cầu đặt ra đó là phải thay đổi về chất lượng đội ngũ lao động, trong đó đào tạo nghề.
Và phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp là điều tất yếu. Song để phát huy hiệu quả hệ thống này.
Nhanh chóng hội nhập với thế giới, cần có những học hỏi kinh nghiệm quản lý từ các nước phát triển.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế. Hôm nay,
Hội đồng Tham mưu trưởng quân đội Hàn Quốc ra thông báo các lực lượng vũ trang của Hàn Quốc và.
Triều Tiên sẽ ngừng các hành động thù địch ở khu vực biên giới. Đây được xem là một phần.
Trong thỏa thuận quân sự toàn diện giữa hai miền Triều Tiên. Trong thông báo, tướng Park Han-ki.
Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng quân đội Hàn Quốc cho biết hai bên đã ngừng tất cả các hành động.
Thù địch chống lại nhau dọc biên giới trên bộ, trên biển và trên không từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 11.
Theo thỏa thuận quân sự toàn diện CMA. Theo quan chức này.
Đây là động thái hướng tới hòa bình và thịnh vượng trên bán đảo Triều Tiên.
Tại hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un hồi tháng 9 vừa qua tại Bình Nhưỡng, hai miền Triều Tiên đã.
Đạt thỏa thuận quân sự hướng tới việc giảm căng thẳng, ngăn chặn các vụ xung đột không đáng có.
Và xây dựng lòng tin. Cụ thể, hai bên nhất trí giải giáp vũ khí tại khu vực an ninh chung JSA tại.
Panmunjom và rút một số chốt gác quân sự bên trong khu vực phi quân sự DMZ.
Liên quan đến vụ rơi máy bay Lion Air tại Indonesia, Bộ Giao thông nước này hôm nay vừa cho biết Jakarta.
Có thể xem xét lại khung vé giá rẻ và tăng giá cước do các hãng hàng không giá rẻ đặt ra.
Bộ trưởng Giao thông Indonesia, ông Budi Karya Sumadi cho biết nước này có thể xem xét điều.
Chỉnh mức giá thấp nhất của giá vé máy bay và tăng giá cước của các hãng hàng không giá rẻ.
Ông Sumadi cũng cho biết Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã ra lệnh đánh giá lại tất cả các.
Quy định về an toàn bay sau vụ máy bay của hãng hàng không giá rẻ Lion Air chở 189 người rơi.
Xuống biển Java của Indonesia hôm 29 tháng 10. Không ai còn sống sót trong vụ tai nạn thảm khốc.
Này, các thợ lặn hải quân Indonesia hôm nay đã tìm thấy một trong hai chiếc hộp đen của chiếc.
Boeing 737 MAX 8 gặp nạn, nhưng chưa rõ đây là thiết bị ghi dữ liệu về hành trình bay hay thiết.
Bị ghi âm buồng lái. Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia, nhà chức trách phải mất khoảng 3.
Tuần để tải dữ liệu và cần từ 4 đến 6 tháng để phân tích chúng, từ đó tìm ra nguyên nhân máy bay rơi.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.